Bên hành lang Quốc hội, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với các đại biểu Quốc hội.
Chung quanh phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Nhiều đại biểu cho rằng Bộ trưởng cần trả lời cụ thể và đưa ra những giải pháp rõ ràng hơn.
Có thể nói rằng là Bộ trưởng Bộ Tài chính đã đưa ra những cái giải pháp về tình hình nợ công.
Và trả lời những cái câu hỏi chất vấn mà đại biểu cũng như cử tri rất là quan tâm.
Trong việc trả lời thì Bộ Tài chính cũng đã đưa ra những cái giải pháp rất cụ thể trong quá trình trả lời.
Tất nhiên là nếu như mà tốt hơn thì cụ thể phải Bộ trưởng phải phân tích rõ hơn là.
Cái nguyên nhân mà dẫn đến nợ công đó là do đầu tư công là chủ yếu.
Và vấn đề giải pháp tập trung trong vấn đề sắp tới đó là quản lý việc đầu tư công như thế nào.
Để mà khắc phục những cái hậu quả vừa qua mà 12 dự án đầu tư lớn đều thua lỗ.
Trong phần trả lời của Bộ trưởng thì tôi thấy rằng là Bộ trưởng đã.
Đưa ra tương đối đầy đủ các giải pháp.
Nhưng mà dù sao, người nghe thì vẫn cảm thấy những giải pháp đấy nó mang tính chất hết sức cơ bản.
Và nó cũng là những giải pháp mà từ trước đến nay Bộ trưởng cũng đã từng đề cập đến ở đâu đó.
Có lẽ có thể Bộ trưởng có nhiều những giải pháp mới hơn, đột phá hơn.
Ví dụ chẳng hạn quản lý nợ công sau khi mà luật nợ công sửa đổi được thông qua.
Thì sẽ có nhiều những giải pháp đột phá hơn trước.
Hoặc là những vấn đề liên quan đến cái thực hiện chính sách, thực hiện cái phương thức về chính phủ điện tử.
Chắc chắn trong cái bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 này.
Cách thay đổi về quản lý thuế, về thu thuế cũng như là những vấn đề quản lý đến thương mại.
Sẽ phải thay đổi chứ không phải duy trì các biện pháp hành chính như trước đây.
Nếu như Bộ trưởng mà mạnh dạn đưa ra những ý tưởng mới trong tương lai.
Thì tôi nghĩ rằng là các đại biểu sẽ hài lòng hơn.
Tôi cho rằng là hiện nay cái nguồn thu thuế của chúng ta là chưa tương xứng với thực tế của sản xuất kinh doanh.
Như vậy là có hiện tượng là nợ đọng thuế.
Trốn thuế gây ra thất thu cái nguồn thu của nhà nước.
Chính vì vậy tôi cho rằng là chính phủ phải chỉ đạo quyết liệt hơn trong thời gian tới đối với vấn đề này.
Trong đó có việc phân hạng doanh nghiệp, rồi phân loại thuế.
Rồi quản lý chặt chẽ công tác thu thuế, rồi thì giáo dục đào tạo đội ngũ cán bộ thuế.
Cũng như là tạo mọi điều kiện cho cái quá trình sản xuất kinh doanh phát triển.
Để mà nuôi dưỡng nguồn thu.